Báo Nhân dân đã đăng loạt bài gồm 7 kỳ có tiêu đề chung là Những con nợ của nền kinh tế.
Trong những chương trình trước, chúng tôi đã điểm mặt các con nợ lớn là nhà máy sơ sợi Đình Vũ và các nhà máy bioethanol tại Phú Thọ, Quảng Ngãi và Bình Phước thuộc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Các nhà máy DAP Đình Vũ, DAP Lào Cai, Đạm Hà Bắc và Đạm Ninh Bình thuộc Tập đoàn Hóa chất Việt Nam.
Nhà máy bột giấy Phương Nam tại Long An thuộc Bộ Công Thương.
Chương trình hôm nay xin tiếp tục điểm mặt một con nợ khác là Công ty Cổ phần Gang thép Thái.
Nguyên, Tisco. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bài thứ 5 có tiêu đề Đống sắt gỉ, gang thép Thái Nguyên. Năm 2007, dự án đầu tư mở rộng sản xuất gang thép Thái Nguyên giai đoạn 2 được khởi công, tổng mức đầu tư ban đầu gần 3.850 tỷ đồng, sau tăng lên hơn 8.100 tỷ đồng nhưng bị chậm tiến độ và buộc phải dừng thi công do chưa thu xếp được vốn.

Bộ Công Thương mới thành lập tổ công tác đánh giá toàn diện dự án, bước đầu tiếp xúc trao đổi ý kiến với một số chuyên gia nước ngoài có kinh nghiệm, chỉ đạo Tisco tiếp tục đàm phán với nhà thầu Trung Quốc để xử lý các vấn đề còn tồn tại.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Cao Quốc Hưng cho biết, việc bán hay không bán Tisco vẫn chưa có kế hoạch cụ thể.
Bộ mới đang xây dựng và đề xuất Thủ tướng Chính phủ một số phương án trước mắt hướng đến việc khắc phục khó khăn cho nhà máy này.
Hiện nay, Thủ tướng đang xem xét các phương án thoái vốn nhà.
Nước tại Tisco và xử lý các vấn đề liên quan, tiếp tục làm rõ trách nhiệm các tập thể cá nhân trong quá trình đầu tư dự án.
Dù Bộ Công Thương chưa đưa ra phương án chốt, song với quan điểm mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiều lần khẳng định.
Nhà nước sẽ không bỏ tiền ưu đãi cho các dự án kém hiệu quả, thì vấn đề có nên tiếp sức cho Tisco không dường như đã được quyết định.
Việc đầu tư nhầm vào các dự án bị khai tử trước lúc khai sinh như dự án này.
Chắc chắn sẽ làm đau đầu các ngân hàng và để lại hệ lụy không nhỏ cho các địa phương cũng như nền kinh tế đất nước về sau. Thưa quý vị và các.
Một dự án khác là dự án khu liên hợp sản xuất thép của công ty cổ phần Hòa Phát tại Kinh Môn, Hải Dương, có tổng công suất gần 2 triệu tấn một năm, chia làm 3 giai đoạn.
Năm 2008, dự án khởi động giai đoạn 1 vốn đầu tư 2.500 tỷ đồng, cuối năm 2009 đi vào hoạt động.
Giai đoạn 2 đầu tư 3.300 tỷ đồng, hoạt động cuối năm 2012. Giai đoạn 3 công suất 750.000 tấn, hiện đã hoàn thành.
Đầu năm 2016, khu liên hợp đi vào sản xuất đồng bộ ba giai đoạn.
Riêng giai đoạn 3 của Hòa Phát đã có công suất lớn hơn gang thép Thái Nguyên giai đoạn 2, nhưng Hòa Phát chỉ làm trong 18 tháng với mức đầu tư 3.800 tỷ đồng, đơn giá sau năm 2000.
Qua so sánh, có thể thấy suất đầu tư của công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên Tisco đôn lên rất lớn, trong khi công nghệ dây chuyền chất lượng kém.
Với đơn giá từ trước năm 2007, dự án thép Thái Nguyên đã ở mức 3.843 tỷ đồng, bị đội vốn lên nhiều lần và hiện tại vẫn chỉ là đống sắt rỉ.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài thứ 5 có tiêu đề Đống sắt gỉ, gang thép Thái Nguyên.
Trong loạt bài gồm 7 kỳ có tiêu đề chung là Những con nợ của nền kinh tế do nhóm phóng viên báo Nhân dân thực hiện.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp sau.